Liên minh Năng lượng Bền vững Việt Nam, Liên minh Hành động vì khí hậu Việt Nam.
Nhóm công tác về biến đổi khí hậu đã tổ chức tuần lễ năng lượng tái tạo Việt Nam năm 2019.
Với chủ đề Chuyển dịch năng lượng xu hướng trên thế giới, cơ hội, thách thức và giải pháp cho Việt Nam.
Tại buổi khai mạc, các diễn giả đã khẳng định chỉ trong vòng một năm.
Việt Nam đã có những bước tiến quan trọng về phát triển năng lượng tái tạo.
Đặc biệt với kỷ lục về công suất điện mặt trời mới đưa vào vận hành.
Việt Nam đã trở thành một trong những thị trường năng lượng tái tạo sôi động và hấp dẫn nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Tuy nhiên, quá trình phát triển quá nhanh này cũng đang đặt ra những thách thức mới.
Về sự phát triển đồng bộ của hệ thống lưới điện, sử dụng đất, cơ chế giá điện, nguồn nhân lực và nguồn tài chính.
Để Việt Nam có thể vượt qua những thách thức này, đồng thời đảm bảo tính khả thi, hiệu quả.
Các chuyên gia cho rằng rất cần phải có sự nỗ lực hợp tác từ tất cả các bên liên quan.
Kêu gọi sự ủng hộ và tính nhất quán của các chính sách phát triển năng lượng cũng như quy hoạch điện 8.